Với hành vi nhận hối lộ của công ty Trung Hậu 68 để bỏ qua sai phạm trong quá trình khai thác mỏ cát Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân.
Ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về thăm dò khai thác tài nguyên.
Đưa, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
cục cảnh sát điều tra tuyển phạm về thăm dò khai thác tài nguyên đưa nhận hối lộ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ
cục cảnh sát điều tra tuyển phạm về thăm dò khai thác tài nguyên đưa nhận hối lộ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ
cục cảnh sát điều tra tuyển phạm về thăm dò khai thác tài nguyên đưa nhận hối lộ lợi dụng chức vụ